Những ngày gần đây, người dân tại xã Thái Hòa, huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang.
Đang xôn xao về việc nhận gạo hỗ trợ dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Có mùi ẩm mốc và kém chất lượng.
Phóng viên của truyền hình nhân dân đã có mặt tại địa phương để tìm hiểu về sự việc này.
Dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020, huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang được hỗ trợ 55.980 kg gạo.
Cấp cho 1.054 hộ, kinh phí hơn 671 triệu đồng.
Tuy nhiên gần đây có một số hộ dân tại xã Thái Hòa, huyện Hàm Yên có ý kiến rằng gạo hỗ trợ có mùi hôi.
Ủy ban nhân dân xã Thái Hòa đã tổ chức hội nghị lấy ý kiến của 76 hộ dân được hỗ trợ gạo.
Tại hội nghị, đa số các hộ khẳng định trong thời tiết mưa phùn kéo dài, độ ẩm cao.
Các hộ lại để bao gạo trực tiếp xuống nền đất, không có đồ dùng để bảo quản.
Nên gạo bị hút ẩm sẽ xảy ra tình trạng gạo bị ẩm mốc và có mùi hôi.

thế thì sau khi mà về thì tôi có nấu ăn ngọt hai bữa
Sau khi mà về thì tôi có nấu ăn một hai bữa, chứ không phải có mùi hôi.
Thế tôi với anh Sơn ủy ban này này.
Chứ chúng tôi không có kêu ca phản ảnh gì, và kể cả trưởng thôn ngay ở bên cạnh tôi cũng không kêu ca phản đối gì cả.
Lắng nghe những ý kiến của người dân, đại diện Ủy ban nhân dân xã Thái Hòa khẳng định.
Số lượng gạo hỗ trợ cho người dân tại địa bàn dịp Tết Nguyên đán vừa qua.
Bảo đảm chất lượng đúng theo quy định.
Tuy nhiên trong thời gian bảo quản, có hai hộ dân ở thôn Tân Thành, xã Thái Hòa.
Không sử dụng các đồ dùng cần thiết để bảo quản dẫn đến gạo có mùi hôi.